Thưa quý vị, ngày hôm qua ngày 6 tháng 2, Công an một số địa phương trên toàn quốc đã tổ chức giao nhận công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân năm 2023.
Tại Thái Nguyên, trong lễ giao nhận công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân năm 2023.
Ban tổ chức đã công bố quyết định chỉ tiêu giao quân, tiếp nhận, phong cấp bậc hàm và cử đi huấn luyện đối với 180 các chiến sĩ mới thuộc Công an tỉnh Thái Nguyên.
Và bàn giao 105 chiến sĩ thuộc chỉ tiêu của các đơn vị Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Cục An ninh điều tra, Cục Cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng thuộc Bộ Công an.
Năm nay toàn tỉnh Lạng Sơn có 210 thanh niên tham gia nghĩa vụ công an nhân dân.
Công an tỉnh Lạng Sơn đã tổ chức phối hợp bàn giao tân binh nghĩa vụ Công an Nhân dân cho Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động Bộ Công an.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Bắc K02 Bộ Công an để huấn luyện theo quy định. Năm.
2023, Hội đồng tuyển chọn công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an nhân dân của Công an tỉnh Ninh Bình đã tuyển chọn được 221 công dân đủ tiêu chuẩn.
Trong đó có 120 tân binh thực hiện nghĩa vụ tại Công an tỉnh Ninh Bình và 101 tân binh thực hiện nghĩa vụ tại các đơn vị của Bộ Công an.
Tại buổi lễ, Công an tỉnh Ninh Bình đã tiến hành giao quân cho các đơn vị nhận quân huấn luyện theo quy định. Khi xuân mới ngập tràn trên mọi miền quê hương đất nước cũng là lúc những chàng trai trúng tuyển nghĩa vụ công an năm 2023 lại háo hức chờ ngày lên đường nhập ngũ. Tổ quốc gọi thanh niên sẵn sàng, tinh thần ấy lại bừng sáng trong mùa xuân mới. Tạm gác lại những dự định riêng, nhiều thanh niên của tỉnh Tuyên Quang đã.
Của người thanh niên với Tổ quốc. Công tác tuyển quân của Bộ Công an trong năm 2023 cũng có nhiều điểm mới, trong đó chiến sĩ nghĩa vụ Công an Nhân dân sẽ có cơ hội được chuyển thẳng sang chế độ chuyên nghiệp.
Và nội dung này sẽ được chúng tôi đề cập sâu hơn trong vấn đề chính sách ngày hôm nay.
Quý vị chú ý theo dõi.
Vâng thưa quý vị.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Liên quan đến vụ tai nạn đường thủy trên sông Đồng Nai thuộc địa bàn tỉnh Đồng Nai, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm khẳng định.
Đầu bến tại chùa Phước Long, thành phố.
Thủ Đức kết nối với tỉnh Đồng Nai chưa được đơn vị công bố hoạt động bến khách ngang sông.
Điều này đồng nghĩa với việc là thuyền lật trên sông Đồng Nai vào ngày 5 tháng 2 không được cấp phép chở khách từ chùa Phước Long về bến đò xưa ở phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Trước đó vào ngày 5 tháng 2, thuyền trưởng Nguyễn Trường Trinh điều khiển phương tiện chở khách và chở 12 người di chuyển theo hướng chùa Phước Long, thành phố Thủ Đức đến bến Đò Xưa thuộc phường Long Bình Tân thì xảy ra va chạm với phương tiện chở container đi từ hướng hạ lưu trên cảng Đồng Nai giao hàng hóa.
Vụ va chạm làm phương tiện chở khách bị chìm. Ngay sau đó thì các lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai phối hợp với thành phố Hồ Chí Minh tổ chức phong tỏa hiện trường, điều tiết phương tiện, tổ chức cứu hộ, đưa được 11 khách lên bờ an toàn.
Tuy nhiên thì vụ tai nạn làm chị Nguyễn Thị Hương, sinh năm 1992 tử vong do kẹt trong phương tiện. Vụ việc đang được công an tỉnh Đồng Nai thụ lý và điều tra.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã khởi tố vụ án và khởi tố bị can đối với Đào Xuân Đỉnh và Nguyễn Đức Quảng, cùng sinh năm 1992, quê tại tỉnh Thái Bình.
Về tội đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông.
Quá trình điều tra xác định, từ tháng 6 năm 2022 đến tháng 11 năm 2022, Đào Xuân Đỉnh đã tìm kiếm và tải hơn 2 triệu thông tin cá nhân được các tổ chức cá nhân đang quản lý về máy tính của mình.
Sau đó cùng với Nguyễn Đức Quảng sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông thông qua các ứng dụng mạng xã hội Facebook, Zalo, Gmail đã bán hơn 1 triệu thông tin cá nhân cho một số tổ chức cá nhân thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Chuyển sang những nội dung quốc tế.
Thưa quý vị, theo Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc thì Bộ Hải dương và Thủy sản Hàn Quốc thông báo vào đêm ngày 4 tháng 2, một tàu đánh cá đã bị chìm ngoài khơi huyện Sinan, tỉnh Chiêu Nam của Hàn Quốc, khiến 9 người trong số 12 thuyền viên mất tích, trong đó có 2 công dân Việt Nam.
Đến ngày hôm qua 6 tháng 2, phía Hàn Quốc đã phát hiện được 4 thi thể nạn nhân chưa rõ quốc tịch.
Quá trình tìm kiếm vẫn đang tiếp tục diễn ra.
Và ngay sau khi nhận được thông tin.
Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc đã chủ động làm việc với Bộ Ngoại giao và Cảnh sát biển Hàn Quốc về vụ việc, chỉ đạo Ban Quản lý Lao động yêu cầu công ty phái cử cùng các cơ quan chức năng xác định nhân thân thuyền viên bị nạn, liên hệ thông báo cho gia đình của hai công dân gặp nạn và hướng dẫn các thủ tục cần thiết và thực hiện chỉ đạo của Bộ Ngoại giao.
Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc đang tích cực phối hợp với các cơ quan chức năng Hàn Quốc khẩn trương triển khai các biện pháp bảo hộ công dân cần thiết.

Sau va chạm, xe ô tô lật đè vào hai xe mô tô khác, trên hai xe có ba thiếu niên đều là người dân tộc Thái, trú tại xã Ảng Tơ.
Hậu quả của vụ tai nạn làm ba người chết, hai thiếu niên khác bị thương nặng, bốn người trên xe ô tô bị thương nhẹ.
Sau khi xảy ra sự việc, lãnh đạo tỉnh Điện Biên, Công an, Sở Giao thông Vận tải và chính quyền địa phương đã có mặt chỉ đạo công tác cứu hộ cứu nạn tại hiện trường và thăm hỏi chia buồn cùng gia đình các nạn nhân.